Khi xã hội thay đổi và phát triển thì chương trình sách giáo khoa cũng phải thay đổi theo.
Tuy nhiên, sự thay đổi đó có đôi lúc không phụ thuộc vào mong muốn hay giai đoạn phát triển của học sinh.
Và để bàn luận sâu hơn, chúng tôi đã mời đến trường quay ông Phạm Tất Thắng.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Trước tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin chào biên tập viên Mỹ Linh và quý vị khán giả của kênh Truyền hình Nhân dân.
Và sau đây thì xin mời ông cùng quý vị khán giả hãy cùng theo dõi một phóng sự ngắn tiếp nối chương trình. Mới đây, Thạc sĩ Nguyễn Sóng Hiền, hiện là nghiên cứu sinh tiến sĩ tại Australia, đã có bài viết nêu quan điểm nên đưa tác phẩm Chí Phèo ra khỏi chương trình sách giáo khoa ngữ văn lớp 11. Vì bản thân tác phẩm Chí Phèo không có ý nghĩa nhiều về mặt giáo dục, mà ngược lại có thể có những tác động xấu về mặt nhận thức.
Của học sinh. Tác phẩm này cũng đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa vào chương trình sách giáo khoa ngữ văn lớp 11 từ nhiều năm nay.
Vì thế, đề xuất này ngay lập tức đã nhận được phản ứng mạnh mẽ từ dư luận, đặc biệt là các giáo viên văn học.
Tiến sĩ Phạm Hữu Cường.
Theo tôi, chúng ta cần phải giữ lại tác phẩm Chí Phèo của Nam Cao trong chương trình.
Giáo viên cần giảng như thế nào để các em học sinh hiểu đúng tác phẩm?
Bởi trước đó cũng đã từng bị hiểu sai nhiều lần chứ không phải chỉ bây giờ.
Dù như thế nào thì tác phẩm này vẫn mang những giá trị hiện thực.
Và nhân đạo rất sâu sắc.
Tiến sĩ văn học Trịnh Thu Tuyết cũng nhấn mạnh.
trí phèo là một kiệt tác của văn học hiện thực phê phán giai đoạn một nghìn chín trăm ba mươi một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Tôi tin truyện ngắn Chí Phèo luôn xứng đáng tồn tại bên cạnh bất kỳ tác phẩm nào trong các giai đoạn trước và sau nó.
Thực tế, việc đưa vào hay ra một tác phẩm văn học trong chương trình sách giáo khoa.
Không phải chỉ dựa vào quan điểm hay đề xuất của một cá nhân.
Tuy nhiên, rõ ràng chương trình sách giáo khoa.
Hiện nay tại các bậc học vẫn còn nhiều vấn đề cần sự quan tâm của các nhà giáo dục.
Thưa ông, qua phóng sự vừa rồi thì chúng ta cũng có thể nhận thấy một điều.
Đó là có rất nhiều ý kiến được đưa ra xung quanh vấn đề đề xuất bỏ tác phẩm Chí Phèo của nhà văn Nam Cao.
Ra khỏi sách giáo khoa ngữ văn lớp 11.
Vậy thì ông nghĩ sao và ông có đồng tình với ý kiến này không?
Khi mà chúng ta đang chuẩn bị biên soạn bộ sách nhà giáo khoa mới.
Thì cũng có nhiều ý kiến từ các nhà khoa học, những người nghiên cứu và kể cả những người dân.
Quan tâm đến việc xây dựng sách giáo khoa.
Thì bàn về những vấn đề rất là cụ thể, đưa nội dung này hay là nội dung khác vào.
Và ngược lại, đưa nội dung này hay nội dung khác, bài này, bài khác ra khỏi.
Cái chương trình giáo dục phổ thông hiện hành.
Tôi cho đó cũng là việc bình thường và tất cả những ý kiến đó đều xuất phát từ cái tâm huyết đối với giáo dục.
Và chúng ta đều trân trọng.
Thế còn để đưa một bài cụ thể vào hay ra, hay là một nội dung kiến thức vào hay ra.
Thì chúng ta sẽ phải làm rất là thận trọng.
Chúng ta phải có ý kiến từ các nhà khoa học, rồi chúng ta có những cái thẩm định.
Rồi chúng ta có những cái thử nghiệm xem nó có phù hợp hay không.
Cho nên là tôi nghĩ là về phía cơ quan chuyên môn.
Thì nên trân trọng tất cả những ý kiến tâm huyết.
Từ những người dân đóng góp.
Thế còn việc xây dựng cái chương trình, cái sách giáo khoa như thế nào.
Cho nó phù hợp, nó khoa học, nó đáp ứng được cái yêu cầu của đổi mới giáo dục hiện nay.
Thì là một việc chúng ta phải làm rất là cẩn thận, rất là chặt chẽ.
Vâng thưa ông, có nhiều ý kiến cho rằng trên thực tế hiện nay.
Thì chương trình học của học sinh đang bị quá tải về khối lượng kiến thức.
Và thậm chí là có nhiều nội dung học thì cũng đã không còn phù hợp nữa.
Ông có đồng tình với những ý kiến này không?
Tôi đồng tình.
Bởi vì đấy là một trong những lý do mà chúng ta phải đổi mới chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông.
Hiện nay công việc mà chúng ta, hệ thống giáo dục của chúng ta đang làm.
Thế thì trở lại với cái câu hỏi của chị.
Thì đã có một giáo sư toán học, giáo sư Văn Như Cương.
Đã nêu là đến khoảng 30-40% kiến thức toán ở phổ thông là không hữu dụng đối với học sinh.
Sau khi mà học xong cái chương trình giáo dục phổ thông.
Và các cái môn khác thì tôi nghĩ là cũng có tình trạng tương tự.
Mặc dù chúng ta chưa có những cái thống kê cụ thể.
Nhưng một cái thực tế mà chúng ta cảm nhận được.
Đấy là dường như hình học sinh của chúng ta giai đoạn vừa qua.
Phải học quá nhiều, khối lượng kiến thức quá nhiều.
Và có nhiều kiến thức mà nó mang tính hàn lâm, mang tính kinh viện.
Không áp dụng vào thực tế.
Dù là sau cái bậc học.
Phổ thông, các em có làm gì đi chăng nữa.
Tiếp tục học lên hay là tiếp tục chuẩn bị để bước vào thị trường lao động.
Thì có những kiến thức mà nó cũng không thực sự cần thiết.
Và nó làm cho chương trình quá tải, nặng nề.
Học sinh phải học quá nhiều.
Đó là một cái lý do mà chúng ta phải đổi mới chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông.
Chương trình sách giáo khoa của phổ thông bây giờ thì.
Tương đối nặng thôi chứ không phải là quá nặng.
Nó tương đối nặng, học để học trò nó phải học.
Học hơi nhiều.
Cái tính sáng tạo thì các cô dạy là vì chương trình nó quá nặng.
Ngay bản thân các cô nó cũng bị nặng.
Thành ra là để tính sáng tạo thì học trò lại phải học thêm.
Con thấy thì nhiều lúc thì kiểu có nhiều môn nó khó quá.
Chương trình nó cũng khó rồi các cô bắt đi học thêm nhiều nặng quá không vào được đầu ạ.
Môn văn là viết văn thì các cô yêu cầu cao quá.
Kiểu phải đúng là phải dài hơn hai trang.
Tin học thì.
Cô.
Thì cô chỉ cho.
Học cô chỉ cho ngồi.
Ngồi vào phòng tin rồi cô.
Cô chơi chứ à.
Rồi các bạn.
Nhiều bài văn với cả là.
Đừng có ép học sinh.
Học nhiều quá.
Thưa ông, mới đây thì Quốc hội đã lùi thời điểm thi hành chương trình sách giáo khoa mới.
Thêm 2 năm nữa để có thể chuẩn bị được tốt hơn.
Tuy nhiên là theo ông thì khi mà thi hành chương trình sách giáo khoa mới này.
Thì theo hình thức cuốn chiếu.
Thì liệu có thể làm thay đổi được?
Cái tình hình giáo dục đang nặng về lý thuyết như hiện nay.
Cũng như là làm hạn chế tư duy sáng tạo của cá nhân mỗi học sinh.
Trước tiên là liên quan đến nghị quyết của Quốc hội.
Thì nghị quyết có đề cập đến chuyện 2 năm.
Nhưng không phải là cho một cái thời gian cứng là 2 năm.
Mà nghị quyết có nêu là.
Tối đa là 2 năm.
Tức là nếu mà chúng ta chuẩn bị.
Ngành giáo dục của chúng ta mà chuẩn bị xong sớm tất cả các điều kiện.
Chúng ta thấy yên tâm rồi.
Thì chúng ta có thể triển khai ngay sau một năm nữa.
Nhưng mà không quá 2 năm.
Thì chúng ta bắt đầu phải đưa cái chương trình.
Và sách giáo khoa mới vào.
Trong thực tế.
Triển khai trong thực tế.
Đó là một điểm.
Điểm thứ hai thì cuốn chiếu hay không cuốn chiếu ấy.
Thì nó là cái hình thức triển khai.
Cái việc đổi mới chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông thôi.
Thế còn cái việc mà có giảm tải được hay không?
Có làm cho cái chương trình sách giáo khoa.
Mà sắp tới chúng ta đưa vào.
Nhẹ nhàng, nó phù hợp.
Đáp ứng được cái yêu cầu của đổi mới giáo dục cũng như.
Đáp ứng được yêu cầu.
Đào tạo ra một cái thế hệ công dân, một cái thế hệ.
Lao động bước chân vào cái thị trường lao động.
Được chuẩn bị đầy đủ.
Về mặt kiến thức, về mặt kỹ năng.
Thì đó là do cái việc.
Chúng ta xây dựng.
Và sách giáo khoa như thế nào.
Thưa ông, hiện nay thì có thể nói là.
Chúng ta dường như đang cung cấp một khối lượng kiến thức rất là đồ sộ.
Đối với các em học sinh.
Vậy theo ông thì điều đó là do nhu cầu cần thiết.
Có những cái kiến thức đó của các em.
Hay là do.
Ý muốn cung cấp thật nhiều kiến thức của ngành giáo dục.
Tôi nghĩ là cả hai.
Một là chúng ta phải thấy là cái sự phát triển.
Của khoa học kỹ thuật.
Khoa học giáo dục.
Hết sức là nhanh chóng.
Trong những cái năm gần đây.
Cái lượng kiến thức nó tăng lên rất là nhiều.
Những cái tri thức.
Những cái phát minh mới.
Của nhân loại rất là nhiều.
Chúng ta cũng phải đưa vào.
Để học sinh của chúng ta có thể tiếp cận được với những cái nền tảng kiến thức mới.
Những cái phát minh mới, những thành tựu mới.
Của khoa học kỹ thuật.
Cũng như là khoa học giáo dục.
Đó là một yêu cầu.
Cái thực tế.
Theo suy nghĩ của tôi.
Và cũng là ý kiến của nhiều chuyên gia.
Thì dường như là chúng ta ở các cái môn học cụ thể.
Thì chúng ta cũng đưa vào quá nhiều.
Và nó thành một cái.
Tình hình chung.
Tất cả các môn học thì dường như là cái kiến thức.
Chúng ta đưa vào là.
Cho nên nó làm cho cái chương trình phổ thông rất là.
Và có những cái nội dung mà nó.
Rất là cao.
Ví dụ như là những cái kiến thức mà.
Triết học chúng ta đưa vào.
Cái chương trình trung học phổ thông.
Khá là nhiều.
Thực sự đã phù hợp hay chưa.
Vậy theo ông thì chúng ta có nên thay đổi cách thức cung cấp kiến thức cho học sinh hay không?
Và để làm được điều đó thì chúng ta nên làm như thế nào?
Chắc chắn là.
Phương thức mà cung cấp kiến thức.
Là phải thay đổi.
Không chỉ là.
Cái xây dựng chương trình.
và sách giáo khoa đâu.
Mà cách thức truyền đạt.
Giáo viên đối với học sinh.
Nó cũng sẽ phải khác.
Hiện nay thì chúng ta cái cách dạy của chúng ta vẫn chủ yếu là cái cách dạy.
Mang tính truyền thụ.
Thầy cô giáo giảng.
Học sinh tiếp thu một cách khá thụ động.
Thay vì việc.
Truyền thụ kiến thức.
Thầy cô nói những cái gì thầy cô.
Có trong chương trình.
Có trong sách giáo khoa.
Và để học sinh nhớ.
Về sau lại.
Kiến thức đó cho thầy cô thông qua cái việc thi kiểm tra ấy.
Chúng ta chỉ cung cấp những kiến thức cơ bản.
Bên cạnh đó.
Ta phải giúp học sinh của chúng ta.
Rèn luyện kỹ năng.
Chứ còn cái việc mà học.
Mà theo kiểu truyền thụ.
Là không bao giờ đủ cả.
Vâng, thưa ông, hiện nay cũng có một số quốc gia trên thế giới.
Họ đã thay đổi.
Cách thức giáo dục của họ.
Và cũng đã đạt được những cái kết quả rất là tốt, đó là.
Trẻ em thay vì phải đến trường dành thời gian để.
Học ở trường quá nhiều thì nó có thể khám phá được cuộc sống xung quanh.
Và nó cũng đã.
Có những cái.
Sự phát triển rất là tốt dành cho trẻ.
Vậy thì ông nghĩ sao về?
Ngành giáo dục của Việt Nam hiện nay, liệu chúng ta có nên đi theo cách thức thay đổi như thế hay không?
Có thể nói là.
Xác định một cái.
Thì nó phải phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội.
Và đặc biệt là cái mức sống.
Rồi cái nhận thức của dân cư.
Cho nên là có những cái mô hình có thể là.
Ở quốc gia này.
Thì cũng chưa hẳn.
Tốt như thế.
Ở quốc gia khác.
Hoặc là khi chúng ta áp dụng vào Việt Nam.
Với đất nước chúng ta là cái đất nước mà có dân số trẻ.
Cái đội ngũ học sinh.
Hiện nay là rất nhiều.
Và chúng ta thấy là hiện nay đang quá tải ở các cái.
Ở các đô thị.
Cho nên nếu chúng ta.
Mà cho học sinh đến trường.
Rồi là để cái thầy.
Thầy cô hướng dẫn.
Có cái sự.
Quản lý của gia đình.
Thông qua việc tự học, tự tìm hiểu kiến thức.
Thì có lẽ cũng sẽ không.
Hoàn toàn phù hợp.
Bởi vì chúng ta.
Hiện nay chúng ta vẫn phải.
Giáo dục ở trên lớp.
Cái phương pháp.
Và cái cách thức.
Thì tôi thấy là tán thành.
Đó là cần phải thay đổi.
Nhân cái dịp mà chúng ta thay đổi chương trình và sách giáo khoa hiện nay.
Thì cái quan trọng.
Mà nãy chúng ta cũng đã có trao đổi.
Đó là thay đổi cái phương thức.
Cái cách thức.
Tức là ngoài những kiến thức mà được trang bị.
Thì cần trang bị cho các em.
Cái kỹ năng.
Cái phương pháp để các em có thể tự tìm hiểu kiến thức.
Trong quá trình phát triển.
Trong quá trình đổi mới.
Chúng ta tiếp thu.
Một cách phù hợp.
Những cái kết quả.
Của những cái quốc gia.
Mà có cái nền giáo dục tiên tiến.
Phù hợp với cái điều kiện kinh tế xã hội của Việt Nam.
Đó là điểm mà chúng tôi thấy là cũng cần phải quan tâm.
Trong cái việc đổi mới chương trình sách giáo khoa lần này.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Và một lần nữa xin được cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Với các bậc học như hiện nay.
Thì khối lượng kiến thức mà học sinh phải tiếp nhận là rất lớn.
Thậm chí có nhiều bài học.
Mà kiến thức vượt quá khả năng nhận thức của trẻ ở độ tuổi đó.
Những ý tưởng, tư duy sáng tạo không đúng với chương trình.
Cũng không được chú trọng hay quan tâm.
Và đã đến lúc.
Những điều này phải thay đổi.
Để chương trình sách giáo khoa mới sẽ thực sự đem lại luồng sinh khí mới cho việc dạy và học.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết.